Năm 2020 được dự báo tiếp tục là năm ít nước, dòng chảy lũ về đồng bằng sông Cửu Long nhỏ.
Nguy cơ tiếp tục xảy ra hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn vào các tháng mùa khô năm 2020-2021.
Ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp và dân sinh ở mức cao đến nghiêm trọng.
Nguyên nhân do nước dòng sông Mekong không về, tổng lượng nước tích lũy trên lưu vực sông Mekong.
Từ đầu mùa mưa đến nay, thấp hơn gần 22% so với trung bình nhiều năm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đầu năm 2020 đến nay.
Lượng mưa trên lưu vực sông Mekong thiếu hụt từ 30 đến 40% so với trung bình nhiều năm.
Dòng nước chảy cũng ở mức rất thấp.
Biển Hồ ở Campuchia, nơi cung cấp nguồn nước quan trọng bổ sung cho đồng bằng sông Cửu Long.
Trong các tháng mùa khô hiện mới chữ được gần 9 tỷ mét khối nước, thấp hơn trung bình nhiều năm.
Cùng thời kỳ khoảng 23 tỷ mét khối nước.
Do vậy, tình hình hạn hán và xâm nhập mặn mùa khô.
Năm 2020 tại vùng đồng bằng sông Cửu Long sẽ diễn ra nghiêm trọng.
Hiện nay mùa mưa trên toàn bộ lưu vực đồng bằng sông Cửu Long đã dần chấm dứt.
Kéo theo nguồn nước cũng suy giảm theo và dự báo khô mặn, xâm nhập mặn càng thêm gay gắt hơn.
Cái nguyên nhân lớn nhất thì vẫn là nguyên nhân là do biến đổi khí hậu. Tức là.
Trong năm nay thì thật ra thì cái lượng mưa nó ít ở trên thượng nguồn, nó cũng có nhưng mà nó ít.
Nó không có đủ nước để tạo nên cái hệ thống trữ nước ở trên nó cũng không có được nhiều nước.
Và nó tạo nên cái đỉnh lũ để mà chảy về đồng bằng sông Cửu Long chúng ta.
Tại một số điểm nóng về mặn ở khu vực đồng bằng sông Kiểu Long cho thấy.
Mặn đã hiện hữu và đang lấn sâu với cường độ nhanh vào các tỉnh trong vùng.
Hiện ngành chức năng và người dân khu vực này đang triển khai nhiều giải pháp để kịp thời ứng phó.
Về lâu dài, tác động của biến đổi khí hậu, nước biển dâng, sự gia tăng khai thác nguồn nước.
Ở các nước thượng nguồn sẽ làm tình trạng hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn diễn ra thường xuyên và ngày càng khốc liệt hơn.
Trước mắt, hiện nay lãnh đạo các địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long cũng liên tục khuyến cáo người dân.
Cần tìm mọi cách để trữ nước và sử dụng nước tiết kiệm. Tôi nghĩ rằng là phải có một cái sự mà liên kết vùng ở trong cái việc mà sử dụng nước ở đồng bằng sông Cửu Long, bởi vì cái vùng Cà Mau thì bị ảnh hưởng mặn gần như quanh năm. Thì cái nguồn nước nước mặt để sử dụng thì nước ngọt thì không có nhiều. Thì do đó cái người dân Cà Mau họ sử dụng nước ngầm nhiều hơn, nên là chúng tôi nghĩ rằng phải có một cái những cái giải pháp mà chia sẻ.
Trên phía dưới. Trước diễn biến tình hình thiếu nước, xâm nhập mặn để kịp thời bảo vệ mùa vụ sản xuất, giảm thiểu thiệt hại đến mức thấp nhất.
Ngoài việc kiểm tra, rà soát hệ thống bờ bao để kịp thời phát hiện và sửa chữa, khắc phục ngay những vị trí không bảo đảm ngăn mặn, chữ ngọt để phục vụ sản xuất và dân sinh.
Trước hết là trong các tháng mùa khô năm nay. Còn về lâu dài, vùng đồng bằng sông Cửu Long để có được một nền kinh tế bền vững, đặc thù vốn có từ nông, lâm, thủy sản thì rất cần sự chung tay của các bộ ngành trung ương.